Chiều ngày 29 tháng 8, đội quản lý thị trường số 26 kết hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế và tham nhũng.
Công an tp Hcm cho biết vừa phát hiện hàng ngàn sản phẩm tân dược nhập lậu tại một căn nhà ở quận 11.
Qua kiểm đếm ban đầu có khoảng 20 loại thuốc khác nhau, không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Các loại thuốc này đều là thuốc đặc trị các loại bệnh như tim, xương khớp, đái tháo đường ở trẻ em, người lớn, hạ đường huyết.
Những loại thuốc này có giá bán khá cao trên thị trường, trong đó có loại giá gần 5 triệu đồng trên một hộp, ước tính ban đầu.
Tổng giá trị lô hàng này trên 2 tỷ đồng.
Chủ lô hàng thuốc tân dược trên là Đoàn Quang Tuấn, sinh năm 1992, đã khai nhận nhập các loại thuốc này về.
Sau đó bỏ sỉ cho các tiệm thuốc tây trên địa bàn để kiếm lời.
Cơ quan chức năng đã niêm phong toàn bộ số thuốc nói trên để xử lý theo quy định của pháp luật.